Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào sáng ngày hôm nay 24 tháng 10.
Vùng áp thấp trên khu vực miền Nam Philippines đã đi vào Biển Đông.
Vào hồi 9 giờ, vị trí tâm áp thấp cách đảo Song Tử Tây khoảng 330 km về phía đông nam.
Dự báo đến 9 giờ ngày mai 25 tháng 10, vùng áp thấp di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 cho tới 15 km và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động ứng phó với áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn vừa ban hành công điện số 16 CDTVK.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ ngành.
Thực hiện nghiêm công điện số 1420 CDTTG ngày 23 tháng 10 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Để ứng phó khắc phục tình hình mưa lũ và vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của vùng áp thấp, thông báo cho các chủ phương tiện tàu, các thuyền trưởng.
Các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp.
Để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc là không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Các bộ ngành địa phương tổ chức theo dõi, kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trong khu vực ảnh hưởng của áp thấp.
Giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện để kịp thời xử lý tình huống xấu có thể xảy ra.
Kiểm tra, hướng dẫn gia cố lồng bè nuôi trồng thủy sản và neo đậu tàu thuyền tại bến.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Thông tấn xã Việt Nam, Đài truyền hình Việt Nam, Đài tiếng nói Việt Nam, hệ thống Đài thông tin Duyên Hải.
Và các cơ quan thông tin đại chúng từ trung ương cho đến địa phương tăng cường thông tin về diễn biến của áp thấp.
Đến các cấp chính quyền, chủ các phương tiện hoạt động trên biển và người dân biết để chủ động phòng tránh, ứng phó.
Các đơn vị nêu trên tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Để chủ động ứng phó mưa lũ, nhất là lũ quét, sạt lở đất, sẵn sàng ứng phó với áp thấp nhiệt đới, bão.
Văn phòng Bộ Công an cũng đã ra công điện về việc đề nghị Ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Công an các đơn vị địa phương chủ động ứng phó mưa lũ khu vực Trung Bộ và sẵn sàng ứng phó với áp thấp nhiệt đới, bão trên Biển Đông.
Vâng, như vậy là trong những ngày qua, các địa phương từ Thừa Thiên Huế cho đến Bình Định đang trong đợt mưa đặc biệt lớn.
Mưa to gây lũ, ngập lụt, sạt lở đất cục bộ tại một số địa phương ở Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Và làm một số người bị chết và mất tích.
Hàng trăm ngôi nhà bị ngập lụt.
Hàng nghìn người dân phải di dân sơ tán.
Ngập trên diện rộng đã khiến cho nhiều tuyến giao thông bị chia cắt.
Tuy nhiên không dừng ở đó, vào cuối tháng 10, miền Trung được dự báo là sẽ tiếp tục hứng thêm 2 đến 3 đợt mưa dồn dập nữa.
Từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 10, nhiều nơi từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định ghi nhận đợt mưa rất lớn với lượng mưa phổ biến từ 300 đến 500 mm.
Một số nơi ở Quảng Ngãi, Quảng Nam mưa xuất hiện với lượng từ 600 đến 800 mm, có nơi trên 900 mm chỉ trong vòng vài ngày.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đợt mưa này được dự báo tiếp diễn trong hôm nay và ngày mai.
Sau đó nhiều loại hình thái thời tiết xuất hiện tương tác với nhau và tiếp tục tác động đến Trung Bộ.
Cụ thể, ngày 27, 28 tháng 10, khu vực khả năng chịu ảnh hưởng trực tiếp của áp thấp nhiệt đới hoặc bão trên Biển Đông.
Sau đó không khí lạnh kết hợp nhiễu động.

Như vậy, từ nay đến hết tháng 10, các tỉnh Trung Bộ có thể hứng chịu từ 2 đến 3 đợt mưa lớn với lượng có nơi trên 1.000 mm.
Đây là lượng mưa rất lớn.
Mưa lớn kéo dài liên tục trong 2 ngày qua đã khiến cho nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Nam bị ngập lụt, sạt lở.
Lực lượng công an cùng với chính quyền địa phương.
Các lực lượng chức năng đã tích cực di rời dân đảm bảo an toàn.
Tại các địa phương ngập lụt nặng như là huyện Phú Ninh, thành phố Tam Kỳ.
Lực lượng công an, cơ quan quân sự được tăng cường cùng với phương tiện để sẵn sàng hỗ trợ di rời dân.
Và cung cấp lương thực thực phẩm, nhu yếu phẩm thiết yếu cho dân.
Toàn huyện Phú Ninh đã sơ tán tổng cộng 363 hộ với hơn 1.000 nhân khẩu.
Theo hình thức sen ghép để đảm bảo phòng chống dịch COVID-19.
Chỉ riêng trường hợp người già neo đơn, trẻ nhỏ mới được sơ tán tập trung tại nhà văn hóa.
Do nước ngập quá sâu.
Cảnh sát đường thủy công an Quảng Nam sử dụng phương tiện cano liên tục khảo sát.
Các khu vực ngập sâu để hỗ trợ người dân di rời an toàn.
Tại các địa phương miền núi Quảng Nam, mưa lớn vẫn không ngừng khiến cho nguy cơ sạt lở cao.
Tại xã Trà Mai, huyện Nam Trà My, lực lượng công an cùng với chính quyền địa phương.
Khẩn cấp hỗ trợ các hộ dân tại các khu vực có nguy cơ sạt lở cao đến nơi an toàn. Lực lượng công.
Từ tỉnh đến cơ sở sẵn sàng ứng cứu dân khi cần thiết.
Trong ngày hôm nay 24 tháng 10, lượng mưa trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã giảm hơn.
So với 2 ngày trước đó.
Tuy nhiên, mực nước trên sông Vệ, sông Trà Khúc vẫn còn cao, gây ngập lụt trên diện rộng.
Như là trung tâm thành phố Quảng Ngãi, huyện Bình Sơn, Tư Nghĩa.
Mực nước dâng cao cũng khiến cho tuyến đường quốc lộ 1A qua địa phận tỉnh Quảng Ngãi.
Bị chia cắt tại nhiều điểm.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến phải tăng cường quân số.
Túc trực 24 trên 24 giờ, điều tiết phương tiện.
Ghi nhận của phóng viên An ninh 24 giờ.
Tôi đang có mặt trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận xã Bình Chánh.
Huyện Bình Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.
Trên tuyến quốc lộ 1A này thì có rất nhiều địa điểm ngập cục bộ từ 0,5 mét.
Tại một số nơi thậm chí ngập sâu đến 1 mét.
Hiện tại thì có rất nhiều phương tiện của xe máy.

Tô di chuyển qua đoạn nước ngập này và đã chết máy.
Mặc dù trước đó lực lượng chức năng đã khuyến cáo.
Người dân không nên di chuyển qua những đoạn đường ngập sâu.
Từ trong cái đoạn thị trấn ra đến đây thì tới ngay chỗ cái đoạn cầu vượt.
Thì hơi nước nó hơi sâu thôi, khoảng 50 phân.
Còn xe mà xe tải mà nhỏ nó thấp quá thì nó vẫn bị ngập nước, nó bị chết máy chứ.
Xe Honda thì dắt đi là chắc hơn.
Chứ mình nổ máy có khi là nó cũng chết máy.
Anh di chuyển từ thành phố Quảng Ngãi ra mà anh bị kẹt từ ngày hôm qua rồi.
Hôm qua anh đi ra hồi trưa hôm qua mà đã bị kẹt rồi.
Thì tới đoạn này thì qua nước nó cạn hơn.
Nhưng mà có các lực lượng an ninh thì người ta không cho qua.
Mà đến này là anh phải đi về nhà kìa.
Kẹt qua một ngày rồi.
Ở đây này thì hiện tại bây giờ cũng khó tìm được cái chỗ ở lại.
Thì bắt buộc ngày hôm nay tụi anh phải mạo hiểm để mà dắt bộ qua.
Thì cũng rất khó khăn.
Nước ở đoạn đó sau ngập gần bánh xe đó.
Chạy rất là siết.
Nên phải nhờ người đẩy hộ để mà qua cái đoạn này. Đến 16.
Giờ chiều nay, hàng nghìn người dân ở khu vực trũng thấp như huyện Bình Sơn.
Huyện Tư Nghĩa, Nghĩa Hành vẫn bị nước lũ chia cắt.
Hệ thống đường giao thông liên thôn bị nước lũ cô lập hoàn toàn.
Người dân phải dùng ghe để di chuyển.
Giao thông qua quốc lộ 1 bị tê liệt hoàn toàn.
Hai đoạn ngập sâu trên tuyến quốc lộ gồm khu vực cầu Ô Sông, xã Bình Long.
Và khu vực Trì Bình, xã Bình Nguyên đều thuộc huyện Bình Sơn.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự luôn túc trực tại hai điểm ngập lụt.
Hướng dẫn phương tiện chuyển hướng di chuyển theo quốc lộ 14C để qua khu kinh tế Dung Quất và ngược lại.
Phòng cảnh sát giao thông đã cử lực lượng chốt chặn hai đầu tại ngã ba Dốc Sỏ và Bình Long.
Để hướng dẫn và phân luồng cho phương tiện đi đảm bảo an toàn.
Hướng dẫn khuyến cáo bà con là không nên vào và cương quyết không cho bà con vào vùng nước sâu để đảm bảo an toàn.
Mưa lớn những ngày qua.
Tại khu vực miền núi như Trà Bồng, Sơn Tây cũng bị sạt lở nghiêm trọng.
Ghi nhận trong ngày 24 tháng 10, toàn tỉnh Quảng Ngãi đã có một người chết do mưa lũ tại huyện Nghĩa Hành.
Ba ngư dân tại huyện Bình Sơn bị lũ cuốn mất tích trên biển.
Hàng chục hectare hoa màu của người dân cũng bị thiệt hại nghiêm trọng.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Theo công bố của Bộ Y tế, hiện cả nước có 22 tỉnh, thành phố đang ở cấp độ dịch COVID-19 màu xanh.
Giảm 4 địa phương.
So với đánh giá trước đó.
Tính đến 22 h ngày 23 tháng 10, có 22 tỉnh, thành phố đang ở cấp độ dịch 1 màu xanh bình thường mới.
Bao gồm Bà Rịa Vũng Tàu, Bắc Giang, Bắc Cạn, Cao Bằng, Điện Biên, Hà Giang, Hà Nội, Hải Phòng, Hòa Bình.
Con Tum, Lai Châu, Lạng Sơn, Lào Cai, Ninh Bình, Phú Yên, Quảng Ninh, Sóc Trăng, Sơn La, Thái Bình, Thái Nguyên.
Tuyên Quang, Yên Bái.
Tỉnh thành còn lại ở mức vàng, không địa phương nào ở mức cam hay đỏ.
Một số địa phương hoàn toàn không có xã phường nào màu đỏ như Long An.
Tỷ lệ người trên 65 tuổi tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín đạt năm mươi một.
Đồng Nai, Gia Lai, Đắk Nông, Bình Phước, Bình Định, Bình Dương, Cà Mau, Đà Nẵng, Đồng Tháp, Hà Nam, Hà Tĩnh, Hải Dương.
Hưng Yên, Khánh Hòa, Kiên Giang, Nghệ An, Ninh Thuận, Quảng Bình, Quảng Trị, Vĩnh Long, Vĩnh Phúc, Trà Vinh, Thừa Thiên Huế.
Như vậy, trong năm thành phố trực thuộc Trung ương có hai địa phương vùng xanh cấp độ 1 là Hà Nội và Hải Phòng.
Ba thành phố còn lại gồm thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Cần Thơ là vùng vàng thuộc cấp độ 2.
Cả nước có 143 huyện, xã, phường, ấp, thôn ở mức cam, mức nguy cơ cao.
Trong đó có 16 huyện và 59 xã phường thuộc mức đỏ, nguy cơ rất cao.
Các chỉ số này đều tăng so với những ngày trước đó.
Liên quan đến thông tin một trường hợp tử vong do tiêm vaccine COVID-19 trên địa bàn huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Vào sáng ngày hôm nay, Giám đốc Sở Y tế tỉnh khẳng định là trường hợp tử vong này không phải do tiêm vaccine như là thông tin dư luận.
Trường hợp tử vong là một nam viên chức văn phòng Ủy ban Nhân dân xã Gia Lơi, huyện Ea Súp.
Đã tiêm hai mũi vaccine AstraZeneca, mũi 1 ngày 11 tháng 8, mũi 2 vào ngày 8 tháng 10.
Ngày 16 tháng 10 thấy trong người mệt nên người này đã đi khám ở một phòng khám tư và được chẩn đoán là xuất huyết dạ dày.
Người đàn ông này sau đó đã mua dịch về tự truyền tại nhà.
Đến ngày 19 tháng 10, người nhà đưa bệnh nhân tới Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên trong tình trạng ứ dịch màng phổi.
Bác sĩ chẩn đoán viêm phổi, theo dõi lao tái phát, trào ngược dạ dày, tổn thương thận cấp.
Trưa ngày 20 tháng 10, tình trạng bệnh diễn biến nặng nên gia đình xin cho về nhà rồi tử vong vào chiều cùng ngày.
Bệnh nhân có tiền sử điều trị bệnh lao hai lần.
Chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong bản tin Nhịp sống 24 trên.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên.
Mở đầu bản tin là một số cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Một vụ án nghiêm trọng vừa xảy ra tại ấp Quý Phước, xã Nhị Quý, thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Nạn nhân và kẻ gây án cùng chung huyết thống. Vụ việc đã khiến những người trong gia đình và hàng xóm bàng hoàng đau xót.
Do có mâu thuẫn từ thời gian trước, ngày 22 tháng 10, ông Trần Văn Sết, sinh năm 1964, điều khiển xe mô tô.
Thì gặp anh ruột là ông Trần Văn Ô.
sinh năm 1953 và con trai ông Ô đang sửa hàng rào tại nhà ở.
Giữa Sách và ông Ô tiếp tục xảy ra tranh cãi.
Xích về nhà lấy dao mang theo và tiếp tục đi chở cỏ.
Lần thứ hai khi Xích đi ngang qua nhà ông Ô thì bị ông Ô và con trai dùng xà beng đuổi đánh.
Sết bỏ xe cầm theo dao bỏ chạy khoảng 10 mét thì bị ông Ô đuổi kịp và ôm chặt Sết.
Lúc này Xích dùng dao đâm ông Ô rồi bỏ chạy về nhà.
Sau đó mang dao đến công an xã Nhị Quý, thị xã Cai Lậy đầu thú.
Ông Ô được người thân đưa đi cấp cứu nhưng đã không qua khỏi.
Theo kết luận của cơ quan chức năng, nguyên nhân dẫn đến tử vong của ông Ô là do mất máu cấp, vết thương xuyên thấu bụng, đứt động mạch tĩnh mạch và thủng ruột.
Còn vào rạng sáng nay đã xảy ra một vụ chìm xà lan ở sông Gò Gia.
Ở xã Thạnh An, huyện Cần Giờ, tp Hcm.
Công an huyện Cần Giờ thông tin là đã cứu được 4 người, còn một người đang mất tích.
Vào lúc 4 giờ 35 phút, khi đang neo đậu để chờ xuống hàng từ tàu chở hàng quốc tịch Ireland.
Thì xảy ra tai nạn.
Lúc này trên xà lan có 5 người.
Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp hcm.
Đã điều động hai phương tiện cùng nhiều cán bộ chiến sĩ tới hiện trường hỗ trợ tìm kiếm người gặp nạn.
Do hiện trường vụ tai nạn nằm ở vị trí nước chảy xiết, độ sâu từ 30 đến 40 mét.
Nên công tác cứu nạn gặp khó khăn.
Hiện các cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố.
Đang phối hợp với các cơ quan chức năng triển khai tìm kiếm và lên phương án trục vớt.
Lực lượng cứu hộ cho biết ngay vị trí này như điểm đen vì có vòng xoáy rất nguy hiểm.
Đã xảy ra mấy vụ chìm xà lan tại đây, danh tính 4 người đã thoát nạn gồm.
Phạm Văn Triều, thuyền trưởng, ngụ Tiên Lãng, Hải Phòng; Nguyễn Văn Tánh, máy trưởng.
Tăng Văn Phúc thuyền viên và Hồ Văn Thất.
Riêng anh Phùng Sơn Long, sinh năm 1999, ngụ Tam Kỳ, Nghệ An.
Nghi do kẹt trong cabin sau lái, chưa thoát ra ngoài được.
Tiếp tục với những thông tin xã hội đáng chú ý khác tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng nay 24 tháng 10, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức.
Đã ký thông báo số 155 về đánh giá mức độ dịch của thành phố.
Theo đó, cấp độ dịch trên địa bàn tp hcm được đánh giá cấp độ 2 ở cấp thành phố.
Trên 22 địa phương đạt cấp độ 1 tức vùng xanh.
Cụ thể, đối với tiêu chí tỷ lệ ca mắc mới trên 100.000 dân trên mỗi tuần.
Thành phố có số ca mắc mới từ ngày 14 tháng 10 đến ngày 20 tháng 10 là 7.133 ca.
Theo tiêu chí này, thành phố đang ở mức độ 3, từ 50 đến dưới 150.
Đối với tiêu chí bao phủ vaccine covid mười chín, thành phố đã có 98,9% người trên 18 tuổi.
Được tiêm ít nhất một mũi, 92% người từ 65 tuổi trở lên được tiêm đủ hai mũi. 92% người từ 65 tuổi trở lên được tiêm đủ hai mũi. Trong tháng 10, tỷ.
chín mươi hai người từ sáu mươi năm tuổi trở lên được tiêm đủ hai mũi

thành phố đã có số ca mắc mới từ ngày mười bốn tháng mười đến ngày hai mươi tháng mười là bảy một trăm ba mươi ba ca
Trước mắt, Ủy ban nhân dân huyện sẽ kêu gọi người dân tự giác nộp lại tiền cho ngân sách trước ngày 27 tháng 10. Sau thời gian trên sẽ xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Trước đó tại phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức, hơn 1.300 người dân đã tình nguyện không nhận gói hỗ trợ đợt 3 của thành phố để nhường lại cho những trường hợp khó khăn hơn.
Về công tác giải ngân các gói hỗ trợ, tại nhiều địa phương vẫn còn chưa thực hiện nghiêm, chưa đúng thủ tục đối tượng.
Với gói hỗ trợ đợt 3 theo nghị quyết 97 của Hội đồng Nhân dân tp Hcm, có 5 nhóm đối tượng được nhận hỗ trợ với mức 1 triệu đồng mỗi trường hợp từ ngân sách thành phố và chỉ nhận một lần.
Để được xác nhận hỗ trợ, người dân tự kê khai thông tin, nộp cho tổ trưởng, trưởng ấp và hội đồng xét duyệt của địa phương sẽ thông qua.
Sau đó các xã sẽ trình danh sách lên huyện, huyện lập số chứng minh nhân dân, căn cước công dân duyệt, rồi đưa danh sách lên hệ thống quản lý và hỗ trợ phòng chống dịch Covid-19.
Trên cơ sở đó, địa phương tra cứu trên phần mềm tiến hành chi hỗ trợ cho người dân.
Trước sức lan tỏa mạnh mẽ của chương trình Tình thương cho em hậu Covid, sáng nay 24 tháng 10, lãnh đạo công an thành phố Cần Thơ đã đến thăm và nhận bảo trợ học tập đến năm 18 tuổi.
Cho hai em Nguyễn Hoàng Vinh 8 tuổi và Nguyễn Hoàng Minh Hạ 6 tuổi ở phường Trà Nóc, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ vừa mới chịu nỗi đau mất đi mẹ ruột của mình do dịch bệnh.
Được biết anh Nguyễn Hoàng Lâm, cha ruột của hai anh em Vinh và Hạ, đang là công nhân pha chế tại khu công nghiệp Trà Nóc.
Vợ anh vừa mất do Covid-19 để lại hai con ở tại căn nhà cấp 4 được xây dựng từ tiền vốn vay ngân hàng.
Lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ đã gửi lời chia buồn, đồng thời trao tặng cho gia đình số tiền 3 triệu đồng từ mô hình tình thương cho em hậu Covid.
Hai chiếc xe đạp, đồ dùng học tập cùng một số nhu yếu phẩm và nhận bảo trợ học tập cho hai em Vinh và Hạ đến năm 18 tuổi.
Giao trách nhiệm cho công an quận Bình Thủy duy trì thực hiện mô hình mua bảo hiểm y tế, phối hợp chặt chẽ với chính quyền, đoàn thể địa phương.
Kịp thời có những hỗ trợ tốt nhất cho các em học tập và phát triển.
Cũng tại buổi gặp gỡ, đại diện báo Dân Trí cũng đã trao tặng số tiền gần 70 triệu đồng từ sự đóng góp của bạn đọc.
Đợt này, đoàn thanh niên, hội phụ nữ, công đoàn công an thành phố Cần Thơ cũng tới thăm và trao tặng 6 triệu đồng tiền mặt của hội khuyến học.
Một sổ tiết kiệm 47 triệu đồng do các mạnh thường quân đóng góp cho em Lê Thị Hoàng Quyên, 14 tuổi.
Có hoàn cảnh hết sức khó khăn khi mẹ ruột của em vừa qua đời do bệnh nặng.
Sau hơn 10 ngày mở lại hoạt động vận tải hành khách bằng đường bộ ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đa số các địa phương đều đã thông tuyến giao thông liên tỉnh.
Đây là tín hiệu vui cho việc khôi phục vận tải liên vùng trong tình hình mới.
Bắt đầu từ ngày 23 tháng 10, có 7 tuyến xe từ Cần Thơ đi các tỉnh được mở lại.
Trong đó ba tuyến là Cà Mau, Long An, Trà Vinh, tần suất hoạt động 100%.
Các tuyến còn lại hoạt động 50 tần suất.
Đây là địa phương thứ 10 ở vùng đồng bằng sông Cửu Long mở lại vận tải hành khách. Chúng tôi cũng tiếp tục phối hợp với lại các địa phương để mà khôi phục lại cái hoạt động vận tải hành khách theo tuyến cố định.
Tình hình mới, thực hiện theo chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải. Cần Thơ là trung tâm của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Vận tải hành khách mở lại sẽ giúp người dân đi đến.
Các địa phương khác dễ dàng.
Các nhà xe cũng rất vui mừng đón nhận tin này.
Bởi sau nhiều tháng tạm ngưng hoạt động, tất cả đang gặp khó khăn về tài chính.

Vận tải hiện nay, để duy trì hơn 200 đầu xe, mỗi tháng doanh nghiệp này phải tiêu tốn hết 1 tỷ đồng.
Đó là chưa kể lãi ngân hàng và tiền thuê mặt bằng.
Vận tải hành khách nối lại, gánh nặng đã giảm bớt phần nào.
Nhưng để khôi phục hoạt động như trước đây, doanh nghiệp rất cần sự hỗ trợ về vốn.
Cơ quan có thẩm quyền xem xét cho khoanh nợ cho cái doanh nghiệp.
Không phải riêng chú Linh mà cho nghề vận tải.
Khoanh nợ để tái lại cấu trúc cho vay mới để chúng tôi hoạt động.
Các doanh nghiệp trong vùng cũng mong muốn các tỉnh còn lại cũng mạnh dạng mở cửa vận tải hành khách.
Bởi hiện nay vẫn còn ba địa phương là Kiên Giang, Bạc Liêu và Sóc Trăng.
Vẫn đang xem xét mở lại vận tải hành khách.
Có như vậy, lượng khách mới dồi dào, doanh nghiệp vận tải mới đảm bảo lợi nhuận.
Khi hoạt động trong tình hình mới.